Tiếp tục chương trình tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 mở rộng và thăm Canada từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 6.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Việt Nam đã có nhiều hoạt động tiếp xúc song phương với lãnh đạo Canada.
Các tổ chức tham dự hội nghị G7 và có các buổi gặp gỡ và giao lưu trong khuôn khổ chuyến thăm.
Chiều ngày 8 tháng 6 theo giờ địa phương, tức sáng sớm ngày 9 tháng 6 theo giờ Việt Nam.
Tại bang Quebec, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự sự kiện tọa đàm doanh nghiệp Việt Nam Canada.
Thủ tướng đã giới thiệu đến các nhà đầu tư Canada về một nền kinh tế Việt Nam năng động.
Môi trường đầu tư kinh doanh liên tục được cải thiện và luôn chào đón các nhà đầu tư nước ngoài.
Gợi mở những tiềm năng hợp tác cấp quốc gia giữa hai nước.
Thủ tướng cho rằng hai bên cần tích cực nỗ lực để phấn đấu tăng cao hơn nữa các chỉ số này trong thời gian tới.
Cũng nhân chuyến thăm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến toàn quyền Canada.
Thủ tướng đề nghị Canada ủng hộ Việt Nam tham gia các dự án ứng phó biến đổi khí hậu.
Cũng như các dự án hợp tác kinh tế, giáo dục, đào tạo.
Thủ tướng nhấn mạnh, cùng với tăng cường quan hệ kinh tế thương mại, giao lưu văn hóa, du lịch và nhân dân.
Đóng vai trò quan trọng trong thúc đẩy hợp tác giữa hai nước.
Và đề nghị Canada quan tâm hỗ trợ cộng đồng người Việt tại Canada.
Toàn quyền Canada cũng khẳng định ủng hộ hỗ trợ các nỗ lực của Việt Nam ứng phó với biến đổi khí hậu.
Toàn quyền Canada đánh giá cao vai trò và đóng góp của cộng đồng người Việt đối với đất nước Canada.
Đặc biệt là các sinh viên Việt Nam đang học tập tại đây.
Trưa ngày 8 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự buổi ăn trưa làm việc do cựu Thủ tướng Canada.
Jean Chrétien chủ trì, với sự tham dự của toàn quyền Canada Julia Payette.
Và lãnh đạo một số tập đoàn hàng đầu của Canada và Việt Nam trong lĩnh vực ngân hàng, hàng không.
Nông nghiệp công nghệ cao, chế tạo kỹ thuật số.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam coi trọng phát triển quan hệ với Canada.
Và bày tỏ hài lòng quan hệ giữa hai nước đang phát triển tốt đẹp trên nhiều lĩnh vực.
Hợp tác thương mại đầu tư ngày càng mở rộng.
Khẳng định chính phủ Việt Nam tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp Canada.
Và Việt Nam tăng cường hợp tác đầu tư kinh doanh.
Cựu Thủ tướng Jean Chrétien cho rằng quan hệ Canada Việt Nam còn nhiều tiềm năng để phát triển.
Và mong muốn chính phủ hai nước tạo thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước tăng cường hợp tác.
Tìm hiểu đầu tư kinh doanh ở cả Việt Nam và Canada.
Tại buổi tiếp Thủ hiến bang Quebec Philippe Couillard, Thủ tướng đánh giá cao quan hệ hợp tác.
Giữa Việt Nam và Quebec trong những năm qua, nhất là trong các lĩnh vực thương mại, giáo dục và đào tạo.
Thủ tướng đề nghị bang Quebec ủng hộ Việt Nam tham gia các dự án ứng phó biến đổi khí hậu.
Cũng như các dự án hợp tác kinh tế, giáo dục đào tạo trong khuôn khổ tổ chức Pháp ngữ.
Tạo điều kiện để cộng đồng người Việt ở Quebec tham gia đóng góp tích cực.
Cho sự phát triển của địa phương cũng như cho việc tăng cường quan hệ giữa hai nước.
Sau cuộc tiếp, Thủ tướng cùng Thủ hiến bang Quebec Philippe Couillard chứng kiến lễ ký tuyên bố chung.
Về giáo dục đại học giữa Bộ Giáo dục và Đào tạo Việt Nam và Bộ Giáo dục và Đại học Quebec.
Tiếp đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Tổng thư ký Tổ chức Hợp tác Kinh tế Phát triển OECD.
Đánh giá cao vai trò của tổ chức OECD trong việc hỗ trợ, tư vấn tích cực cho Việt Nam phát triển kinh tế xã hội.
Và hoàn thành năm Chủ tịch APEC hai nghìn.
Thủ tướng khẳng định lại quyết tâm cải cách mạnh mẽ của chính phủ Việt Nam.
Và đề nghị OECD tiếp tục hỗ trợ tư vấn chính sách, chia sẻ kinh nghiệm trong những lĩnh vực then chốt.
Nhằm giúp Việt Nam xây dựng và triển khai hiệu quả các chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Tổng thư ký OECD cam kết sẽ hỗ trợ hợp tác chặt chẽ hơn với Việt Nam về xây dựng luật cạnh tranh.
Chính sách thuế, phát triển đô thị, quản trị doanh nghiệp, phát triển doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thăm Đại học Quốc tế Lavo.
Tại bang Quebec, trường đại học lâu đời nhất ở Canada và khu vực Bắc Mỹ.
Tại đây, Thủ tướng và đoàn cấp cao Việt Nam đã cùng chứng kiến buổi trình diễn công nghệ với chủ đề.
Công nghệ thông minh cho tương lai do Đại học Level phối hợp với Bộ Khoa học Công nghệ Việt Nam.
Và chính phủ bang Quebec tổ chức.
Phát biểu tại đây, Thủ tướng hy vọng trong thời gian tới, Việt Nam và Canada sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác.
Trong các lĩnh vực hai bên cùng quan tâm nhằm phát triển kinh tế xã hội, giải quyết những vấn đề cấp thiết.
Phát sinh, ứng phó với biến đổi khí hậu cũng như thích ứng với những xu hướng phát triển mạnh mẽ của cách mạng công nghiệp 4.